Nhiều quốc gia trên thế giới đang hứng chịu thiệt hại về người và của do thiên tai.
Ít nhất 5 người thiệt mạng tại Philippines do siêu bão Noru.
Trong khi đó thì tại Canada, cơn bão Fiona cũng gây thiệt hại hàng triệu đô la Mỹ.
Nhà chức trách Philippines đang gấp rút phân phát viện trợ cho hàng nghìn người phải sơ tán.
Sau khi siêu bão Noru đổ bộ vào thủ đô Manila cũng như các tỉnh miền Bắc nước này.
Khiến ít nhất 5 người thiệt mạng và nhiều khu vực chìm trong biển nước.
Hiện lực lượng chức năng và người dân đã bắt đầu dọn dẹp tại đảo Luzon.
Sau khi nước lũ ở vùng thủ đô bắt đầu rút.
Bão Noru đang di chuyển trên Biển Đông, hướng vào Việt Nam.
Sau khi đổ bộ vào Việt Nam, bão Noru có thể ảnh hưởng tới các tỉnh miền Bắc và Trung Lào.
Dự báo các tỉnh Bắc Lào và Trung Lào có thể mưa to và gió giật mạnh.
Cơ quan khí tượng Brunei cũng cho biết, dù ảnh hưởng gián tiếp đến nước này.
Song bão Noru sẽ gây ra gió và các hình thái thời tiết khác trong những ngày tới.
Đặc biệt từ đêm 25 tháng 9 đến ngày 28 tháng 9.
Trong khi đó, giới chức Canada cho rằng sẽ mất vài tháng để nước này phục hồi.
Những cơ sở hạ tầng quan trọng sau khi bão Fiona gây ra những thiệt hại chưa từng thấy.
Hiện chính phủ Canada đã phái cử các nhóm hỗ trợ đến 5 tỉnh để giúp các địa phương.
Khôi phục nguồn cung cấp điện và dọn dẹp các đống đổ nát.
Bão Fiona kèm theo gió thổi mạnh lên đến 170 km mỗi giờ đã đổ bộ vào khu vực miền đông Canada.
Vào ngày 24 tháng 9, khiến nhà chức trách nước này phải ban hành lệnh sơ tán.
Hiện thiệt hại do bão Fiona gây ra chưa thể thống kê hết.
Nhưng cơn bão này được cho là một trong những thiên tai gây tổn thất nặng nề nhất ở Canada.